Trong những năm qua, được sự quan tâm đầu tư hỗ trợ của Đảng và Nhà nước, nhiều chính sách, chương trình đã được ban hành.
Tạo đà cho sự phát triển kinh tế xã hội, thay đổi diện mạo của bao bản làng vùng dân tộc thiểu số.
Và chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này, chúng tôi xin dành toàn bộ thời lượng để giới thiệu tới quý vị và các bạn về dân tộc Cống.
Một trong năm dân tộc thiểu số đặc biệt khó khăn, cư trú tập trung ở xã Nậm Khao, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Mặc dù đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng người Cống ở nơi đây vẫn giữ. Điều kiện.